Có lẽ trong số các điểm du lịch nổi tiếng tại Việt Nam, Sầm Sơn là một địa danh nhận được nhiều ý kiến trái chiều nhất từ du khách.
Khen có, chê có, nhưng hễ cứ đến hè là bãi biển Sầm Sơn lại đông nghịt du khách.
Từ những ngày đầu khai hội du lịch hè, toàn bộ phòng nghỉ tại Sầm Sơn đều kín chỗ.
Ngay cả trong khu du lịch sinh thái FLC cũng vậy, mặc dù giá phòng cao hơn nhiều lần.
Quá trình về từ Thái Nguyên về đây thì chúng tôi đi rất hết sức vất vả.
Thời tiết cũng không ủng hộ chúng tôi, mưa kèm theo đó là tắc đường.
Xuất phát từ Thái Nguyên về đến đây, về đến bệnh viện Sầm Sơn là gần 6 tiếng.
Người ta bảo buôn có bạn bán có phường nên đi mà khách du lịch đông, người tắm đông thì mới vui.
Nhưng mà đông quá thì nó cũng lại tạo thành một cái vấn đề rằng là cái vệ sinh môi trường.
những thứ mọi cái nó chắc không được ổn lắm

Sầm Sơn luôn kín khách trong dịp 30 tháng 4, hầu hết mọi người biết rõ điều đó.
Số lượng du khách sau khi đạt đến ngưỡng sẽ tỷ lệ nghịch với chất lượng dịch vụ.
Sức hút nào khi thường xuyên đông đúc chật trội mà khách du lịch vẫn náo nức ùa về.
Rất dễ đưa ra một số nguyên nhân như Sầm Sơn nằm ở vị trí quá thuận lợi trong bản đồ du lịch miền Bắc.
Rằng bộ mặt thành phố đã thay đổi chóng mặt theo hướng văn minh hiện đại.
Tuy nhiên, qua tìm hiểu, tại Sầm Sơn trong những ngày đầu mùa.
Có thể thấy còn có một lý do quyết định đến lượng khách du lịch hàng năm.
Đó là sự kỳ vọng và niềm tin vào một Sầm Sơn đổi mới. Vài năm gần đây như thế này là tôi thấy cũng thay đổi, cũng là thấy có một sự tốc độ phát triển rất nhanh. Một năm lên thành phố và thấy nhìn bộ mặt của Sầm Sơn Thanh Hóa là phải nói là mà chúng tôi.
Cũng là cái miền đất để chúng tôi thường những ngày nghỉ lễ và hè là chúng tôi nhất khoát chúng tôi sẽ phải về Sầm Sơn. Năm 2018, Sầm Sơn phấn đấu đón hơn 4,2 triệu lượt khách, đạt doanh thu du lịch 3.600 tỷ đồng.
Đây là những con số đáng mơ ước đối với một thành phố trẻ đang ấp ủ khát vọng vươn lên.
Trở thành địa chỉ du lịch hấp dẫn hàng đầu của đất nước.
Để điều này sớm trở thành hiện thực, bên cạnh một hạ tầng được đầu tư bài bản.
Cần có sự đổi mới không ngừng từ ý thức của toàn thể nhân dân.